Việc bơm cát nền phục vụ công trình này làm lúa của họ không phát triển và bị chết do nhiễm mặn.
Ngành chuyên môn cũng xác định lúa bị ảnh hưởng do nhiễm mặn, nhưng chưa xác định được nguồn mặn này là từ đâu.
Để quy trách nhiệm giải quyết bồi thường, hỗ trợ thiệt hại cho bà con.
Theo xác minh của ngành chức năng, có 9 hộ bị ảnh hưởng với diện tích 2,48 hecta.
Diện tích đất canh tác trên gặp phải tình trạng nhiễm mặn bất thường, gây thiệt hại kể từ vụ đông xuân.
Và vẫn còn ảnh hưởng đến vụ hè thu năm 2000.
Lúc mà Đông Xuân xả xuống độ khoảng 45 50 ngày gì đó là lúc đó là công trình có bơm cát.
Có bơm cát thì nói chung là bơm cát.
Nông dân cũng không hiểu gì đâu.
Bơm cát người ta bơm cát cho mình cũng đâu có biết cái gì.
Cuối cùng là lúa nó bị đỏ.
Bà con nông dân mới sức tiền ra là mua các loại thuốc để xịt.
Nó nói lúa mình bệnh.
Nhưng mà cuối cùng không phải bệnh.
Qua khảo sát thực tế của địa phương có diện tích 3.700 m2 trong tổng số trên 1 hecta lúa bị ảnh hưởng.
Đoàn công tác ghi nhận hiện trạng ruộng lúa hè thu từ 25 đến 30 ngày sau xạ.
Một số diện tích lúa bị chết trên 70%, một số diện tích bị ảnh hưởng từ 20 đến 50%.
Kết quả đo nồng độ mặn tại ruộng bị ảnh hưởng cao nhất là 6,6 phần ngàn, tại lòng đường cao tốc là 1,8 phần ngàn.
Kiểm chứng tại kênh Thủy Lợi, nồng độ mặn là 0,4 phần ngàn, còn tại sông Nước Đục là 0,2 phần ngàn.
Cái giải pháp trước mắt á, thì chúng tôi cũng đã có kiến nghị với chỗ đơn vị thi công là sẽ hỗ trợ một phần kinh phí cho bà con.
Về cái lâu dài thì.
Chỗ Ủy ban nhân dân xã cũng đã có đề nghị huyện tỉnh thì cũng đã được thống nhất.
Thì sau này mình sẽ làm một cái con kinh cặp cái tuyến quốc lộ, cái tuyến cao tốc này.
Để nhằm làm sao cái tưới tiêu cho bà con để thực hiện cái công tác sản xuất nông nghiệp lâu dài.
Qua xác nhận thực tế lúa chết, lá bị cháy, rễ bị thối, vi sinh vật gây hại không đáng kể.
Đoàn công tác xác định lúa chết là do ảnh hưởng mặn.
Nhưng hiện tại, ngành chức năng vẫn chưa có kết luận về nguồn gây nhiễm mặn.
Ở khu vực có diện tích lúa bị thiệt hại của chính hộ dân.
Vấn đề đặt ra là vì sao lại xuất hiện tình trạng mặn bất thường?
Ở vùng sản xuất an toàn thì không bị nhiễm mặn.
Mặt khác, hiện nay các hộ dân vẫn chưa có biện pháp xử lý triệt để khu vực đất bị nhiễm mặn.
Và canh cánh nỗi lo sẽ ảnh hưởng đến khả năng sinh trưởng của cây lúa trong những vụ tiếp theo.